các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh báo biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ nhanh chưa từng thấy và vaccine vẫn là công cụ hạn chế đáng kể nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Về tổng thể, WHO đánh giá rủi ro từ biến thể Omicron vẫn còn rất cao và cho biết cần nhiều dữ liệu để đánh giá rõ hơn về khả năng lẩn tránh miễn dịch ở người đã tiêm vaccine hay từng nhiễm COVID-19 của biến thể Omicron.
Một số nhà sản xuất vaccine đã tuyên bố đang thử nghiệm điều chỉnh vaccine để chống lại biến thể mới.
Omicron lần đầu tiên được ghi nhận ở Nam Phi vào cuối tháng 11.
Tuần trước, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết Omicron là nguyên nhân gây ra hầu hết các ca mắc mới trên cả nước.
Nhà sáng lập Microsoft, tỷ phú Bill Gates vào ngày 8 tháng 12 đã đưa ra đánh giá và dự báo về đại dịch COVID-19 trên trang blog cá nhân.
Tỷ phú này cho biết, ông hy vọng rằng giai đoạn cấp tính của đại dịch Covid-19 sẽ chấm dứt vào năm.

Giai đoạn cấp tính của đại dịch sẽ chấm dứt vào thời điểm nào đó trong năm 2022, Bill Gates viết.
Nhà sáng lập Microsoft nói, đại dịch đã không kết thúc sớm như kỳ vọng ban đầu do sự xuất hiện của biến chủng Delta và việc nhiều nước chật vật thuyết phục người dân tiêm chủng.
Ông Gates thừa nhận: "Tôi đã đánh giá thấp độ khó của việc thuyết phục mọi người tiêm vaccine và tiếp tục đeo khẩu trang."
Nhận định của tỷ phú Bill Gates được đưa ra trong bối cảnh cả thế giới vừa xuất hiện biến chủng Omicron.
Mặc dù hiện có rất ít thông tin, nhưng Omicron đang gây ra lo ngại cho biến chủng này chứa lượng đột biến cao chưa từng có.
Theo kết quả giải trình tự gen, Omicron có hơn 50 đột biến, trong đó có hơn 30 đột biến trên protein gai, gấp đôi số đột biến ở biến chủng Delta hoành hành thế giới suốt một năm qua.
Giới khoa học đang chạy đua với thời gian để giải mã Omicron, trong đó có việc giải mã câu hỏi liệu Omicron có dễ lây lan hơn, dễ né miễn dịch.
Làm giảm hiệu quả của vaccine không?
Các hãng dược cũng không loại trừ kịch bản thế giới phải điều chỉnh chiến dịch tiêm chủng vaccine để đối phó với biến chủng mới này.
Tỷ phú Bill Gates thừa nhận Omicron đang gây lo ngại, nhưng cũng nhấn mạnh với tốc độ phát triển biến chủng mới như hiện nay.
Cùng với việc phát triển vaccine và thuốc điều trị, ông hy vọng rằng COVID-19 sẽ trở thành một bệnh đặc hữu vào năm 2025.
Thế giới đã có sự chuẩn bị tốt hơn bất cứ thời điểm nào kể từ khi đại dịch bùng phát.
Nhằm đối phó với các biến chủng mới có nguy cơ nguy hiểm hơn.
Chúng ta cũng đang ở thời điểm tốt hơn để có thể điều chỉnh vaccine nếu cần, ông Gates nói.
Ông cho biết, các nhà khoa học, trong đó có cả các nhóm nghiên cứu với sự tài trợ của quỹ Bill and Melinda Gates Foundation.
Đang nỗ lực giải mã Omicron và dự kiến sẽ sớm có thêm nhiều thông tin về biến chủng này.
Theo ông, vaccine và các loại thuốc kháng virus có thể làm giảm đáng kể mức độ chết chóc của đại dịch COVID-19.
Trong tương lai.
Và tiến tới, con người chỉ còn nghĩ đến Covid-19 khi tiêm chủng vaccine hàng năm.
Đại dịch Covid-19 bùng phát từ cuối năm 2020.
Đến nay, đại dịch này đã khiến cho gần 270 triệu người trên thế giới nhiễm bệnh và hơn 5 triệu người tử vong.
Nhiều chuyên gia tin rằng COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu theo mùa vào khoảng năm sau.
Với điều kiện độ bao phủ vaccine toàn cầu đủ lớn.
WHO đã nhiều lần hối thúc các nước phát triển chia sẻ nguồn cung vaccine với các nước thu nhập thấp hơn.
Để hạn chế nguy cơ virus đột biến, tạo ra các biến chủng mới nguy hiểm hơn từ những cộng đồng có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Chúng tôi chỉ ra mô mỡ của con người ở nhiều địa điểm có thể bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Sự lây nhiễm này gây ra phản ứng viêm, bao gồm tiết ra các chất gây viêm ở cả các ca COVID-19 nặng, các nhà khoa học thông báo.
Các nhà khoa học đã làm các thí nghiệm về khả năng nhiễm virus của mô mỡ.
Cũng như cách từng loại tế bào phản ứng trước virus.
Họ cũng lấy mô mỡ từ những người tử vong do Covid-19 và tìm thấy virus ở mô mỡ gần với nhiều cơ quan.
Kết quả nghiên cứu có thể góp phần giải thích nguyên nhân tỷ lệ tử vong của người Mỹ da đen gốc Latin.
Và bản địa cao hơn so với người Mỹ da trắng và gốc Á.
Nhóm trước có tỷ lệ béo phì cao hơn so với nhóm sau.
Béo phì hoàn toàn có thể góp phần gây ra các ca bệnh nặng.
Tiến sĩ Catherine Bliss tại Đại học Stanford, thành viên của nhóm nghiên cứu nói.
Chúng tôi tìm thấy các cytokine gây viêm.
Khi cơ thể phản ứng với hiện tượng viêm ở các mô mỡ, tương tự trong máu của các bệnh nhân rất nặng.
Tiến sĩ Bliss và các cộng sự cũng nhận thấy các mô mỡ bị nhiễm bệnh có thể gây ra hội chứng COVID-19 kéo dài.
Trong những người mắc hội chứng này, có thể xuất hiện các triệu chứng của COVID-19 hàng tuần.
Thậm chí là hàng tháng sau khi khỏi bệnh.
Nghiên cứu trên là lời cảnh báo cho các chuyên gia và nhân viên y tế.
Thúc giục họ để ý kỹ hơn tới những người bị thừa cân, béo phì.
Cũng như phương án điều trị và tiêm chủng dành cho họ.
Giáo sư Barry Popkin tại Đại học Bắc Carolina nói.
Chúng ta vẫn phải ghi lại nguy cơ đối với họ, nhưng vẫn chưa giải quyết các nguy cơ này.
Evening Standard đưa tin, nhà dịch tễ học lâm sàng người Đức Karl Lauterbach cho hay.
Biến chủng Omicron có thể là một món quà Giáng sinh và có thể khiến đại dịch kết thúc sớm hơn.
Ông Lauterbach, người đang chạy đua trở thành Bộ trưởng Y tế tiếp theo của Đức.
Cho rằng sự xuất hiện của Omicron.
Có thể trở nên tích cực nếu nó chỉ gây ra triệu chứng bệnh nhẹ.
Ông cho biết việc Omicron là chủng SARS-CoV-2 có nhiều đột biến chưa từng có.
Có nghĩa là nó có thể được tối ưu hóa để lây lan, nhưng có thể ít gây ra bệnh nặng hơn.
Đây vốn là cách mà hầu hết các virus về đường hô hấp diễn tiến, theo ông Lutbeck.
Kịch bản của ông Lauterbach được đưa ra trong bối cảnh một số chuyên gia ở Nam Phi cho biết.
Chủng này dường như gây ra triệu chứng nhẹ hơn các biến chủng trước.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi Salim Abdool Karim.
Cho rằng các vaccine COVID-19 hiện tại có thể có hiệu quả cao với biến chủng Omicron.
Giáo sư Abdul Karim, người từng là cố vấn chính của chính phủ Nam Phi trong đợt dịch đầu tiên.
Cho hay ông tin rằng vaccine sẽ bảo vệ người được tiêm khỏi nguy cơ nhập viện.
và các triệu chứng nghiêm trọng của COVID-19.
Tuy nhiên, ông cho rằng còn quá sớm để khẳng định Omicron có dẫn đến các triệu chứng.
Lâm sàng nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó, chẳng hạn như Delta hay không.
Trong bài trả lời phỏng vấn với báo KP.
Alexei Agranovsky, giáo sư virus tại Đại học Tổng hợp Moscow, Nga.
Cho rằng thế giới nên cảnh giác trước sự xuất hiện của chủng virus mới.
Nhưng Omicron có thể không chết chóc như những gì mà mọi người đang lo ngại.
Ông nhấn mạnh rằng Omicron là biến chủng bất thường vì có nhiều đột biến hơn các chủng khác.
Ít nhất là trên lý thuyết, một số các đột biến có thể nguy hiểm.
Như làm tăng khả năng kháng vaccine và trở nên dễ dàng lây lan hơn.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng tới nay vẫn chưa có bất cứ bằng chứng nào cho thấy.
Omicron có thể áp đảo hay gây chết chóc nhiều hơn Delta.
Chủng vẫn đang thống trị ở thời điểm hiện tại.
Trong hàng chục ca lâm sàng mắc Omicron được ghi nhận cho tới nay.
Chưa có bất cứ ca tử vong nào, chuyên gia Nga cho biết.
Theo ông Agranovsky, hiện còn quá ít ca Omicron được ghi nhận.
Và thế giới cần nghiên cứu thêm về các đặc tính của chủng này để hiểu rõ.